Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị. Vào chiều qua tại Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã tiến hành khen thưởng nóng cho các tập thể cá nhân Công an thành phố Cần Thơ có thành tích xuất sắc trong việc liên tiếp phá án nhanh và đấu tranh phòng chống các hành vi vi phạm về môi trường.
Như đã thông tin trước đó, vào khoảng 20 giờ 30 phút ngày 1 tháng 3, sau khi nhận được tin xảy ra vụ cướp xe mô tô tại phường An Khánh, thành phố Cần Thơ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã triển khai nhanh các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng triệt phá nhanh vụ án, bắt hai đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng thời gian này, công an quận Ninh Kiều, công an thành phố cũng đã lập thành tích xuất sắc khi bắt nhanh các đối tượng cùng hung khí cố ý gây thương tích.
Tập thể phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Sau thời gian theo dõi, mới đây đã phát hiện vụ xả thải chưa qua xử lý qua môi trường tại phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Công an quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Lưu Hoàng Tài, 21 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, bị hại là Nguyễn Lương Diễm My, sinh năm 1987, ngụ quận Phú Nhuận, có quen biết qua mạng từ trước với đối tượng Tài.
Mới đây, Tài nhờ chị My điều khiển xe gắn máy hiệu
RSX biển số 54R3 4595 chở đi công chuyện.
Đến trước số nhà 93/14 đường số 9, phường 16, quận Gò Vấp.
Tài nói chị My xuống để Tài đẩy xe vào nhà, rồi bất ngờ tăng ga bỏ chạy.
Thấy vậy chị My liền chạy theo giữ xe lại nhưng không được.
Bị Tài kéo lê vài chục mét rồi tẩu thoát.
Được biết Tài vừa ra tù được vài tháng, do không có tiền tiêu xài nên lên kế hoạch cướp tài sản.
Hiện công an quận Gò Vấp đang tạm giữ Tài, lập hồ sơ xử lý.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều vụ việc tranh chấp liên quan đến lợi ích kinh tế.
Sẽ không có gì đáng nói nếu đây chỉ là những vụ việc dân sự thuần túy.
Tuy nhiên, những hành động căng thẳng, xô xát, bạo lực đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thậm chí có nhiều vụ việc tính mạng của người dân bị đe dọa nghiêm trọng.
Hẳn dư luận chưa thể quên vụ nhóm bảo vệ mang theo hung khí, bình xịt hơi.
Đến tấn công cư dân đang sinh sống tại chung cư 4S Riverside Garden.
Tại phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Theo báo cáo của Công an quận Thủ Đức, nguyên nhân chính dẫn đến xô xát là do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thành Trường Lộc, chủ đầu tư chung cư 4S, xây dựng sai thiết kế một số hạng mục như hồ bơi, trạm điện.
Vi phạm chỉ giới đường sông, bố trí khu vui chơi trẻ em ở bãi đổ xe.
Nên thanh tra xây dựng thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu.
Công ty Thành Trường Lộc phải tháo dỡ khắc phục những hạng mục đã xây dựng sai.
Tuy nhiên, trong khi tiến hành tháo dỡ thì gặp phải những phản ứng gay gắt từ cư dân sống tại chung cư.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 11 tháng 12, bà Vũ Ngọc Hương, sinh năm 1976, là phó giám đốc công ty Thành Trường Lộc.
Cùng 6 người là bảo vệ công ty Trung Nguyên và công ty Ngự Lâm có trụ sở tại quận 12.
Đã đến chung cư 4S để thực hiện việc tháo dỡ các hạng mục xây dựng sai phép.
Tuy nhiên, nhóm người này đã.
Báo cho chính quyền địa phương biết.
Đáng nói, nhóm 6 bảo vệ trên có mang theo một số hung khí vật dụng như bình xịt hơi cay, côn nhị khúc, búa và kìm cộng lực.
Khi gặp sự ngăn cản của người dân, nhiều bảo vệ đi theo bà Hương đã lao vào tấn công các cư dân.
Khiến một số người phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó có ông Phan Thế Tú, cư dân sống tại chung cư bị gãy xương sườn, chấn thương sọ não.
Tôi rất bất ngờ và tôi nghĩ là không một công ty kinh doanh chính đáng không thể làm.
Như thế được. Vì vậy cho nên chúng tôi rất lấy làm bức xúc, chúng tôi rất khó chịu và có thể nói là dân ở đây cũng bất an.
Qua điều tra, Công an quận Thủ Đức ra lệnh bắt khẩn cấp Quách Minh Thắng, sinh năm 1993, quê Thanh Hóa.
Và Vi Thế Sơn, sinh năm 1994, quê Bình Dương, để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Bốn đối tượng còn lại giao cho công an phường Hiệp Bình Chánh xử lý.
Đáng nói trong 6 đối tượng này có tới 4 đối tượng có.
Kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy đá.
Hai người là có hành vi đã đủ yếu tố vi phạm pháp luật và cái tội là cố ý gây thương tích.
Và chúng tôi đã tạo ra lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự hai người.
Còn lại, số còn lại những con nghiện thì xử lý theo quy định của pháp luật.
Làm rõ trách nhiệm của cái việc thuê mướn, ai là người đứng ra thuê mướn này, giao nhiệm vụ như thế nào này.
Mới đây, tại khuôn viên dự án xây dựng nhà máy xử lý nước thải lưu vực Tây Sài Gòn.
Của Trung tâm điều hành chống ngập Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng xảy ra xung đột lợi ích kinh tế giữa hai doanh nghiệp, dẫn đến mất an ninh trật tự tại khu vực.
Theo công văn của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì vụ việc đang được thanh tra thành phố vào cuộc làm rõ.
Tuy nhiên tại đây thường xuyên xảy ra tình trạng hàng chục người kéo đến tụ tập tranh cãi trở thành điểm nóng.
Chính quyền địa phương đã phải nhiều lần đến giải quyết.
Tôi đã đổ vốn vô dài hạn mà bây giờ là 2 năm, ông mới cho biết rằng là dự án thoát nước của thành phố.
Bây giờ tôi là hợp đồng như kể như là hôm nay là chấm dứt.
Trong lúc chờ thì đổ đá như thế này.
Đổ đá và hai cổng là bích không cho chúng tôi ra.
Chúng tôi chỉ tuân theo pháp luật mà chờ thôi.
Mong muốn là tôi đang là mong muốn được Ủy ban thành phố cho phép và tiếp tục sử dụng.
Gì tôi đã đầu tư vô trong này để tiếp tục để thu hồi vốn.
Khi nào thành phố có dự án khai thác đầu tư thì tôi xin trả giao lại.
Cái việc hòa giải cơ sở ban đầu rất rất rất quan trọng.
Thì điều này rất là tốt bởi vì nó sẽ dẫn đến cái chuyện mà không kéo dài thời gian.
Gây thiệt hại cho các bên, kể cả thiệt hại cho cả cơ quan nhà nước có thẩm quyền sau này.
Khi xảy ra tranh chấp thì nên nhờ cơ quan nhà nước có thẩm quyền hoặc là cơ quan tòa án để giải quyết.
Không nên tự giải quyết.
Bởi vì khi tự giải quyết thì sẽ không đúng quy định của pháp luật.
Những năm gần đây, trong số đơn thư kiến nghị gửi tới chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Phần lớn có nội dung liên quan đến xây dựng, bất đồng tranh chấp.
Tính phức tạp của những đơn thư khiếu kiện kéo dài có thể bắt nguồn từ những xung đột gay gắt.
Về lợi ích kinh tế từ hệ quả của việc quản lý thiếu hiệu quả của cơ quan quản lý.
Đã có không ít vụ việc phát sinh từ tranh chấp dân sự không được giải quyết kịp thời đúng đắn.
Dẫn đến căng thẳng, gây mất an ninh trật tự, thậm chí xảy ra án hình sự như vụ việc ở chung cư 4S.
Trước những bất đồng về quyền lợi kinh tế liên quan đến luật dân sự đang có xu hướng gia tăng.
Không chỉ riêng ở thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cũng như các doanh nghiệp.
Phải tuân thủ hướng giải quyết của các cấp chính quyền, không được tự giải quyết.
Vì sẽ có nguy cơ dẫn đến mất an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ án chưa tìm ra.
Thủ phạm vốn là mảng công việc phức tạp, đòi hỏi ở người lính trinh sát lòng đam mê.
Sự nhiệt huyết cũng như bản lĩnh trong những lần đối mặt với hiểm nguy.
Một vụ án được xác lập đồng nghĩa với việc phải chạy theo án, nhận lệnh là lên đường, bất kể thời gian.
Và công việc này đối với một trinh sát nam cũng chẳng dễ dàng, với một người phụ nữ chân yếu tay mềm.
Cùng lúc còn đảm nhận thiên chức của một người vợ, người mẹ càng gian nan hơn nhiều.
Và ngay sau đây chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đến với câu chuyện.
Về nữ thiếu tá trinh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn.
10 năm công tác tại phòng cảnh sát hình sự, công an Bắc Kạn.
Thiếu tá Nguyễn Ái Hằng đã cùng đồng đội tham gia khám phá hàng chục vụ án.
Sự nhiệt tình, lòng đam mê công việc của chị khiến không ít các đồng đội nam phải khâm phục.
Theo dòng tâm sự, chị kể lại chỉ trong năm 2015.
Bản thân đã tham mưu giúp việc cho lãnh đạo đơn vị xây dựng trên 200 văn bản.
Mở hồ sơ sổ sách tiếp nhận.
Theo dõi việc giải quyết 31 tin báo, 7 tin tố giác tội phạm.
Trực tiếp tham gia đấu tranh 3 chuyên án, bắt 26 đối tượng, tạm giữ trên 100 triệu đồng.
theo dõi việc giải quyết ba mươi một tin báo bảy tin tố giác tội phạm tạm giữ trên một trăm linh triệu đồng
Để mà trên tinh thần là huy động được cái vốn nhàn rỗi trong dân cư hoặc là cái huy động tiết kiệm của người dân.
Tình trạng tăng lãi suất huy động cũng như là tăng lãi suất cho vay.
Tuy nhiên là mức độ như thế nào thì chúng ta cần phải theo dõi tiếp.
Chủ trương của chính phủ và ngân hàng nhà nước là giảm lãi suất để hỗ trợ các doanh nghiệp.
Cá nhân đi vay và để hỗ trợ phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, với những diễn biến gần đây, lãi suất cho vay khó có thể giảm trong thời gian tới. Chương trình tiếp tục với một số thông tin khác. Thưa quý vị, liên tục thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra các vụ hỏa hoạn gây cháy tàu cá, làm thiệt hại nặng nề về tài sản của ngư dân trên địa bàn. UBND tỉnh Quảng Ngãi đã có chỉ đạo cấp bách cho các địa phương ven biển và các sở ngành liên quan thực hiện các biện pháp cấp bách về phòng cháy chữa cháy ở các khu neo trú tàu thuyền và các cảng cá.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Phối hợp với các sở ngành tăng cường công tác tuyên truyền, vận động ngư dân trang bị bình chữa cháy xách tay cho tàu.
Thuyền khai thác thủy sản và chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Khi sử dụng tàu thuyền khai thác thủy sản, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
Đối với ngư dân nói riêng và người dân ven biển nói chung.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo ban quản lý các cảng cá và khu neo đậu trú bão tàu cá tỉnh.
Mở hồ sơ theo dõi, quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy tại các cảng cá và khu neo trú tàu cá.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh và địa phương có liên quan thành lập đội phòng cháy và chữa cháy cơ sở.
Xây dựng phương án chữa cháy và tổ chức tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy đối với lực lượng này.
Trang bị các bình chữa cháy xách tay, nội quy tiêu lệnh chữa cháy tại các cảng cá và khu neo trú tàu cá.
Tăng cường kiểm tra, tuyên truyền hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy cho ngư dân.
Nhờ chú trọng công tác tu sửa, nạo vét, gia cố các hạng mục kênh mương, hồ đập từ năm ngoái nên đến nay.
Các công trình thủy lợi ở Phú Yên tích được lượng nước cơ bản đáp ứng nước tưới cho vụ đông xuân.
Khu vực tưới do công ty Thủy nông Đồng Cam quản lý với diện tích hơn 18.
Hecta lúa đông xuân, tình trạng hạn hầu như không xảy ra nên lúa đã và đang đẻ nhánh trổ bông.
Nên cần cung cấp nước thường xuyên với mực nước tại các chân ruộng duy trì từ 1 cm đến 3 cm.
Diện tích lúa còn lại với hơn 8.000 hectare do các công trình thủy lợi cấp huyện quản lý cũng chưa xảy ra hạn nặng.
Tuy vậy, do các nhà máy thủy điện hoạt động không liên tục nên có lúc mực nước hạ xuống dưới mặt đập tràn Đồng Cam.
Từ 30 đến 70 cm, buộc công ty Thủy nông Đồng Cam phải kéo dài thời gian tưới.
Để giải quyết tình trạng trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thông báo chủ đầu tư các nhà máy thủy điện phải điều chỉnh thời gian vận hành phù hợp.
Và đảm bảo lưu lượng nước đưa về đầu mối đập Đồng Cam từ 35 m khối trên giây đến 40 m khối trên giây.
Nhằm đảm bảo cấp nước cho vùng hạ du, chủ yếu là phục vụ sản xuất vụ đông xuân và hè thu sắp tới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang dự thảo thông tư quy định về phòng chống dịch bệnh động vật thủy sản.
Trong đó nêu rõ nguyên tắc phòng bệnh là chính đối với dịch bệnh động vật thủy sản.
Theo dự thảo, phòng chống và báo cáo dịch bệnh thủy sản dựa trên nguyên tắc phòng bệnh là chính.
Bao gồm giám sát mầm bệnh chủ động, quan trắc chất lượng nước, thu thập thông tin về bệnh.
Thông tin hoạt động nuôi trồng thủy sản kết hợp với thông tin tuyên truyền và hướng dẫn chủ cơ sở nuôi trồng.
Chủ động thực hiện phòng chống dịch bệnh.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh thủy sản phải đảm bảo chủ động, tích cực, kịp thời và hiệu quả.
Cơ sở sản xuất giống thủy sản phải đảm bảo các yêu cầu vệ sinh thú y môi trường.
Tuân thủ quy hoạch về nuôi trồng thủy sản và thực hiện đúng lịch thả nuôi.
Theo hướng dẫn của cơ quan chuyên ngành nuôi trồng thủy sản địa phương.
Hà Nội vừa ghi nhận ca viêm não mô cầu thứ hai trong năm nay.
Trước đó tại tỉnh Hải Dương, một bệnh nhân cũng đã tử vong do nghi mắc viêm não mô cầu.
Theo Bộ Y tế, tiêm chủng và chủ động phòng tránh là phương pháp hữu hiệu nhất để bảo vệ bản thân khỏi căn bệnh này.
Theo Bộ Y tế, từ đầu năm 2016 tới nay, cả nước đã xuất hiện 6 ca nhiễm viêm não mô cầu.
Trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Tính từ năm 2012 tới nay, cả nước có 610 trường hợp nhiễm bệnh, trong đó có 25 ca tử vong.
Bệnh viêm não màng não lây qua đường hô hấp do hít phải các giọt bắn của dịch tiết hô hấp có chứa mầm bệnh.
Mọi người đều có cảm nhiễm với vi khuẩn não mô cầu.
Nhóm tuổi nguy cơ mắc bệnh cao nhất là lứa tuổi trẻ.
Và cũng ở nhóm tuổi này có.
Số người lành mang vi khuẩn nhiều nhất.
Đây là một cái loại vi khuẩn mà nó có thể nó ở một số cái người bình thường, người người lành vẫn có thể mang ở vùng hầu họng.
Vì một lý do gì đấy mà nó thay đổi độc lực và nó có thể nó dẫn đến gây bệnh.
Thì lúc bấy giờ nó thứ nhất là nó có thể nó gây bệnh ở người, và thứ hai là nó có thể nó lây lan và nó gây các cái vụ dịch ở địa phương.
Thế thì cái hai cái thể bệnh chính ở người nó có thể gặp là thể.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc.
6 giờ sáng hàng ngày trên antv.
Tiếp theo chương trình sẽ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, sau khi một bệnh nhân ở Hải Dương bị tử vong bởi bệnh viêm.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã phối hợp với các ban ngành mở đợt cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Và phối hợp với công an các huyện, thành phố để kiểm tra nồng độ cồn trên toàn địa bàn.
Trong đợt này, lực lượng cảnh sát giao thông của phòng phối hợp với đội cảnh sát giao thông các huyện.
Thành phố tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tổ chức các tổ chuyên đề tập trung kiểm tra nồng độ cồn.
Và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Ngoài việc tăng cường tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức trong việc chấp hành luật an toàn giao thông khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê mới đây của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Có tới 40% nạn nhân bị tai nạn giao thông trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Điều này cho thấy độ tuổi của nạn nhân tai nạn giao thông ngày càng trẻ hóa.
Và phần lớn đang trong độ tuổi lao động.
Và trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Hà Nội lại tái diễn tình trạng.
Người điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm, đặc biệt là các đối tượng vi phạm đa số là thanh thiếu niên.
Trước tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã ra quân xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Không khó để bắt gặp những vi phạm như thế này lưu thông trên một số tuyến đường ở thành phố Hà Nội.
Người tham gia giao thông chủ yếu là các thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng.
Điều này không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông đối với người đi đường.
Tại vì em bảo em làm tóc, em đang làm cho khách.

Em là làm cho khách bởi em đang thiếu đồ mà. Nhà em ở ngay, em ở trọ ở ngay đây, em đèo bạn ở ngay chỗ này ra đây bắt xe về quê. Bình thường có đi đường có đội mũ không? Có, em quên, vội quá nó bỏ vội về quê.
Theo thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông, chỉ sau 2 ngày ra quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 700 trường hợp thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm vi phạm luật giao thông.
Do tuổi trẻ nó còn ít, còn suy nghĩ còn bồng bột, hai nữa là do một số đối tượng là do sự giáo dục của nhà trường và gia đình, quản lý của gia đình còn yếu kém nên một số đối tượng nó là vẫn tham gia giao thông là thường xuyên vi phạm giao thông.
Tuy nhiên, việc xử lý vẫn đang gặp không ít khó khăn bởi nhiều đối tượng thanh thiếu niên vẫn cố tình vi phạm, thậm chí quay đầu xe bỏ chạy.
Gây nguy hiểm cho lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Nhiều đối tượng bỏ chạy gây nguy hiểm, rất nguy hiểm cho những người tham gia giao thông xung quanh.
Hai nữa là bản thân chúng tôi là cán bộ chiến sĩ tham gia trực tiếp công tác dừng xe xử lý vi phạm thì là nhiều đối tượng không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Thậm chí lao thẳng vào trực tiếp gây ảnh hưởng đến sức khỏe của cán bộ chiến sĩ và những người dân xung quanh nữa.
Hậu quả tai nạn giao thông ai cũng biết và hiểu rõ, nhưng việc chấp hành của một bộ phận thanh thiếu niên vẫn đang là thực trạng đáng báo động.
Và nếu không chấp hành luật giao thông đường bộ thì chỉ trong một tích tắc, hậu quả thương tâm cũng có thể xảy ra với bất cứ ai khi tham gia giao thông.
Thành phố Đà Nẵng vừa có chủ trương lắp đặt camera theo dõi, giám sát giao thông tại các nút giao thông, các tuyến đường trọng điểm trung tâm trên địa bàn.
Theo đó, việc đầu tư lắp đặt hệ thống camera nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động theo dõi, giám sát năng lực chỉ huy điều hành công tác, đảm bảo an ninh, hướng dẫn trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Kịp thời phát hiện xử lý những tình huống vụ việc liên quan đến an ninh trật tự xảy ra trên địa bàn thành phố.
Để chủ trương này được thực hiện có hiệu quả, ngoài kinh phí địa phương, Đà Nẵng đã huy động sự tham gia của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình ủng hộ của các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Thời gian hoàn thành dự án này trên toàn địa bàn thành phố dự kiến trong năm 2017. 18 là số xe có chủ xe là người Việt Nam nhưng đăng ký và hoạt động dưới danh nghĩa xe Lào vừa bị.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị.